Hiện nay vùng cây ăn trái phía nam quốc lộ 1A của tỉnh Tiền Giang đang phải đối mặt với hạn mặn.
Nước ngọt để tưới cho cây trồng đã trở thành một thứ vô cùng quý giá đối với nông dân tỉnh Tiền Giang hiện nay.
Ông Trương Văn Sụp, ngụ xã Phú Phong, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Có 40 gốc sầu riêng, cây đã thiếu nước cả tháng nay, có dấu hiệu bị khô héo.
Ông phải thuê xe mua nước ngọt về tưới cầm cự với hy vọng cứu được cây.
Trong lúc chờ xe xả nước vào ao tạm chứa nước, ông phải dùng xô hứng thế này để không phải phung phí từng giọt nước.
Nước mình xong một cái xe vậy đó mình tưới được miếng, mình tưới được gốc nó cũng đỡ. Chứ để nước nó chảy ra ngoài đây phí uổng, tiện nước. Ông Nguyễn Thanh Hà, ngụ tại xã Phú Phong, huyện Châu Thành, tuy có sự chuẩn bị đối phó tốt hơn.
Nhưng cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Vườn sầu riêng 4 năm tuổi này dự định năm sau sẽ xử lý.
Không cho ra vào, nhưng nước mặn đã đi sâu vào vườn, độ mặn đo được cũng trên dưới 3 gram trên một lít.
Nên không thể tưới tiêu cho cây trồng được.
Hiện người dân chỉ còn biết trông chờ vào độ mặn trên sông giảm hoặc có mưa xuống.
Nếu cứ tiếp tục nắng hạn như thế này thì không biết các vườn cây sẽ cầm cự được bao lâu.